Trong phần tin quốc tế, Mỹ, Trung Quốc hoàn thành một phần thỏa thuận giai đoạn.
Ô nhiễm không khí trầm trọng tại thủ đô New Delhi, Ấn Độ.
Hôm nay ngày 31 tháng 10, Quốc hội làm việc tại hội trường với việc tiếp tục thảo luận về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển
Hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2019.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020 được các đại biểu thảo luận liên tục.
Trong phiên thảo luận ngày đầu tiên, các đại biểu góp ý một số giải pháp về phát triển cơ sở hạ tầng giao thông, tư vấn cho người nông dân về thị trường nông sản.
Tháo gỡ rào cản để tập trung dụng đất phát triển sản xuất nông nghiệp giá trị cao.
Xây dựng chương trình hành động tổng thể về ứng phó với các diễn biến tiêu cực của biến đổi khí hậu, phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long, phát triển kinh tế biển gắn với bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Đẩy mạnh cải cách, thúc đẩy sản xuất công nghiệp, nhất là công nghiệp chế biến chế tạo, gắn với đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Trong phiên làm việc hôm nay, các thành viên chính phủ phát biểu giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu. Ngày 30 tháng 10 tại trường Trung học cơ sở Phú Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú.
Nhà trường, thu hút đông đảo giáo viên và học sinh tham gia.
Năm 2019, Phú Thọ tiếp tục dẫn đầu cả nước về số lượng thí sinh tham gia cuộc thi với hơn 47.740 thí sinh.
Tính đến thời điểm hiện tại, Phú Thọ đã có 16 thí sinh hoàn thành vòng thi bán kết và còn chờ kết quả vào các vòng thi tiếp theo.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã khen thưởng cô giáo Hà Thị Hạnh, giáo viên trường Trung học cơ sở Phú Lộc đạt giải 3 đợt 1 và giải nhì đợt 2.
Và hai em học sinh đạt giải nhất, nhì vòng loại cuộc thi.
Nhân dịp này, nhà trường cũng đã tổ chức chương trình giao lưu, tìm hiểu về các nội dung của cuộc thi dành cho học sinh toàn trường.
Thực hiện nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố về việc ưu tiên phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội vừa có văn bản hướng dẫn về việc cấp thẻ xe buýt miễn phí cho người có công với cách mạng.
Người khuyết tật, người cao tuổi từ 60 tuổi trở lên, trẻ em dưới 6 tuổi và người thuộc hộ nghèo. Theo đó.
Hà Nội hiện có khoảng 900.000 người trong diện được sử dụng xe buýt miễn phí.
Gồm 700.000 người già trên 60 tuổi, 64.000 nhân khẩu thuộc hộ nghèo, 120.000 người có công và 98.000 người khuyết tật.
Riêng trẻ em dưới 6 tuổi được miễn phí sử dụng xe buýt, không cần cấp thẻ.
Về thời hạn sử dụng thẻ, đối với người có công, người khuyết tật, người cao tuổi, thẻ có giá trị sử dụng 5 năm kể từ ngày được cấp.
Với nhân khẩu thuộc hộ nghèo, thẻ có giá trị sử dụng trong năm cấp thẻ.
Thời gian qua, do việc người dân đi làm thẻ với số lượng lớn, trong lúc chưa nhận được thẻ.
Người dân chỉ cần có giới hẹn ngày đến nhận thẻ xe buýt miễn phí của các địa điểm làm thẻ.
Và người cao tuổi chỉ cần xuất trình chứng minh thư nhân dân hoặc thẻ căn cước sẽ được miễn phí.
Thưa quý vị, hiện nay 90% nhu cầu về sức khỏe của người dân chủ yếu là chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Vì vậy, ngành y tế phải tập trung nhân rộng mô hình trạm y tế theo nguyên lý y học gia đình.
Với 6 nguyên tắc liên tục, toàn diện, phối hợp, dự phòng, gia đình và cộng đồng.
Sở Y tế tp Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều mô hình trạm y tế điểm, bước đầu thu được nhiều kết quả tích cực.
Trạm y tế điểm phường 1 quận 5 ra mắt trở thành một trong 24 trạm y tế điểm được Sở Y tế đầu tư nhân rộng.
Trên toàn bộ 24 quận huyện trong thành phố.
Các trạm y tế điểm này được nâng cấp cơ sở hạ tầng, bổ sung các trang thiết bị cần thiết và thuốc thiết yếu.
Mỗi trạm y tế có ít nhất hai bác sĩ.
Luân phiên với các bác sĩ của bệnh viện quận huyện.
Đồng thời, bác sĩ của trạm y tế được nâng cao kiến thức chuyên môn và kỹ năng khám chữa bệnh.
Để kịp thời khám chữa bệnh, các trạm y tế được kết nối trực tuyến với bác sĩ tại các bệnh viện thành phố.
Giúp hội chẩn và tư vấn chuyên môn nhanh hơn.
Việc triển khai 24 trạm y tế điểm này giúp số hóa hồ sơ bệnh nhân cũng như giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Theo thống kê của Sở Y tế tp Hcm, từ khi triển khai mô hình các trạm y tế điểm, lượng bệnh nhân tăng hơn 40% đến 50% so với trước.
Những năm gần đây, tình trạng xuất cảnh trái phép sang nước ngoài lao động làm thuê đã lan đến từng nhà, từng ngõ xóm ở các vùng nông thôn trên cả nước.
Nhiều người chấp nhận đánh cược số phận của mình sang nước ngoài lao động chui.
Với hy vọng sẽ đổi vận.
Thế nhưng một thực tế đáng buồn là giấc mơ đổi đời chưa thấy mà chỉ thấy nhiều người đã vỡ mộng bởi cuộc sống mới không như họ mong chờ.
Nhiều người đã bị bắt, bị giam và trở về với hai bàn tay trắng và thậm chí là bỏ mạng nơi xứ người.
Xã Đô Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An những ngày này.
Làng quê vốn dĩ yên bình thì nay lại bao trùm một không khí tang thương, tuyệt vọng.
Sau nhiều ngày mất liên lạc.
Cho rằng con mình là một trong 39 người bị chết tại Anh.
Nhiều gia đình đã tự lập bàn thờ cho người thân của mình. Chuyến xe đó là 39 40 người mà chết đi còn sống được ra ba người thì mình còn hy vọng. Nhưng mà theo người thân ở bên đây báo về là cùng đi chuyến xe nữa mà chuyến xe đi chết.
Không còn ai sống, rất là tuyệt vọng, không có hy vọng gì nữa. Không chỉ xã Đô Thành, không khí đau buồn bao phủ lên nhiều làng quê xứ Nghệ.
Những người mẹ đợi con, những người bà chờ cháu.
Trong nỗi tuyệt vọng, họ vẫn mong đợi có một phép màu xảy ra.
Hiện tại thì gia đình chưa có thông tin gì về con cả.
Con đi làm ăn tức là sang đến là Pháp thì có liên lạc về.
Nhưng mà từ ngày 21 là không có tín hiệu, không liên lạc được với con.
Thì hiện tại gia đình đang mong muốn các cái cơ quan chức năng.
Cố gắng là giúp đỡ gia đình để tìm cái thông tin của cháu.
Dưới những lũy tre, nhiều nơi trong tỉnh Nghệ An, nhà cao tầng đã mọc lên san sát.
Nhà cao cửa rộng đa phần đều từ lao động nước ngoài gửi tiền về xây.
Nhưng đằng sau sự giàu có là những đánh đổi bằng những vất vả.
thậm chí là cả tính mạng nơi xứ người.
Có những người đã may mắn trở về sau nhiều năm lao động chui.
Nhưng vẫn luôn ám ảnh về những ngày tháng sống không bằng chết.
Giấc mộng đổi.
Đời nơi đất khách hoàn toàn không đơn giản như những gì họ đã kỳ vọng.
Theo các cơ quan chức năng, bình quân mỗi năm Việt Nam tồn kho thường xuyên 400.000 tấn đường, nhập khẩu chính ngạch 50.000 tấn, sản xuất từ 1,2 triệu đến 1,5 triệu tấn đường, còn lại lượng đường nhập lậu ít nhất 400.000 tấn.
giấc mộng đối tượng đời nơi đất khách hoàn toàn không đơn giản như những gì họ đã kỳ vọng
Tại buổi tọa đàm, nhiều tác giả bày tỏ mong muốn được điều kiện để tiếp cận, tìm hiểu về người lính hôm nay.
Qua đó có thể khắc họa sâu hơn chân dung người lính cụ Hồ, các hoạt động của bộ đội ta trên tất cả các lĩnh vực công tác.
Trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Từ năm 1991 đến nay, cứ 5 năm một lần, Tổng cục Chính trị tổ chức cuộc vận động sáng tác mỹ thuật về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Bảo tàng Lịch sử Quân đội Việt Nam được giao nhiệm vụ thường trực tổ chức thực hiện cuộc vận động sáng tác này trong cả nước.
Và chọn ra những tác phẩm có giá trị cao trưng bày triển lãm, giới thiệu đến công chúng.
Ngày 30 tháng 10, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ đã tổ chức chương trình ra mắt kênh YouTube Đất Tổ và trao giải cuộc thi.
Hướng dẫn viên du lịch tại điểm tỉnh Phú Thọ.
Tính đến nay, kênh YouTube Đất Tổ đã sản xuất được 25 video, thu hút được trên 256.000 lượt xem, 3.500 lượt đăng ký theo dõi kênh.
Được đông đảo người dân trong tỉnh cũng như cả nước biết đến. Các video trên kênh đều được phụ đề tiếng Anh.
Có thể nói đây là hình thức quảng bá du lịch độc đáo lần đầu tiên được tỉnh Phú Thọ triển khai trên cả nước.
Mang lại hiệu quả cao trong công tác quảng bá du lịch.
Dịp này, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức cuộc thi hướng dẫn viên du lịch tại điểm Phú Thọ năm 2019 đã thu hút được 54 thí sinh tham gia.
Vòng thi sơ khảo đã chọn ra 15 thí sinh vào trung khảo và đã tiếp tục lựa chọn được 11 thí sinh đạt giải, gồm 1 giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba và 5 giải triển vọng.
Sáng ngày 30 tháng 10 tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm mang tên Thế giới vận hành như thế nào?
Tọa đàm mong muốn trang bị cho phụ huynh.
Thầy cô và các em học sinh những kiến thức cơ bản về hình dung thế giới trong sự kết nối và vận hành.
Chúng ta đang sống trong một thế giới mà các thiết bị điện tử kết nối Internet đã trở thành công cụ tìm kiếm, tra cứu, làm việc, học tập, giải trí trở nên phổ biến.
Câu hỏi cấp thiết đặt ra, thế giới đang vận hành như thế nào? Con người đang kết nối với con người ra sao?
Buổi tọa đàm giúp người nghe mở rộng kiến thức cơ bản về hình dung thế giới trong sự kết nối và vận hành.
Đồng thời, bộ sách Chúng vận hành như thế nào của nhà xuất bản Kim Đồng được phát hành sẽ giúp bạn đọc khám phá, tham khảo cách thức hoạt động của một mô hình nhà nước phát triển trên thế giới.
Những khái niệm về thể chế, chính sách, các bộ máy tổ chức, hành chính, kinh tế xã hội được diễn giải trong sáng mạch lạc, gần gũi với bạn đọc, đặc biệt là các em nhỏ.
Giúp các em có thể tiếp thu kiến thức ở dạng tích hợp và mở rộng một cách hấp dẫn.
Lễ trao học bổng ASEAN thường niên do Đại sứ quán Singapore tại Việt Nam tổ chức vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Singapore tại Việt Nam đã trực tiếp trao học bổng ASEAN niên khóa 2020 cho 7 học sinh triển vọng đến từ các tỉnh miền Bắc Việt Nam.
Việt Nam có tổng số 12 học sinh nhận học bổng ASEAN niên khóa 2020, cùng với 5 em học sinh nhận học bổng từ các tỉnh miền Nam, 7 học sinh nhận học bổng từ các tỉnh miền Bắc.
Sẽ bắt đầu hành trình học tập tại Singapore từ năm học 2020.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Singapore tại Việt Nam Catherine Gong nhấn mạnh.
Coi trọng nhân tài luôn là một trong những nguyên tắc trọng yếu đặt nền móng cho thành công của Singapore.
Việc các học sinh Việt Nam nhận học bổng ASEAN sẽ giúp thế hệ trẻ hai nước tăng cường sự kết giao, tạo dựng hiểu biết lẫn nhau.
Điều này sẽ củng cố hơn nữa mối quan hệ giữa nhân dân vốn đã hết sức gần gũi giữa Singapore và Việt Nam.
Học bổng ASEAN là học bổng nhằm tạo cơ hội cho những người trẻ ASEAN phát triển tiềm năng của mình.
Cũng như trang bị các kỹ năng quan trọng cho tương lai.
Các học sinh trong độ tuổi từ 14 đến 16 sẽ có cơ hội học tập tại các trường chọn của Singapore trong vòng 4 năm.
Cho đến khi đạt chứng chỉ dự bị đại học hoặc chứng chỉ GCE A Level.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ, Trung Quốc hoàn thành một.
Phần thỏa thuận giai đoạn 1.
Ô nhiễm không khí trầm trọng tại thủ đô New Delhi, Ấn Độ.
Mỹ và Trung Quốc về cơ bản đã hoàn thành một phần quan trọng của văn bản thỏa thuận thương mại giai đoạn 1.
Vốn đã được lãnh đạo hai nước nhất trí miệng trước đó.
Đây là tuyên bố vừa được Bộ Ngoại giao Trung Quốc đưa ra trong bối cảnh đang có nhiều kỳ vọng.
Hai nền kinh tế lớn nhất thế giới sẽ hoàn tất thỏa thuận này bên lề diễn đàn APEC diễn ra tại Chile vào tháng tới. Phát biểu với báo giới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định các cuộc tham vấn cấp chuyên viên giữa Mỹ và Trung Quốc vẫn đang được tiếp tục và Bắc Kinh hy vọng hai bên có thể tìm cách giải quyết các vấn đề kinh tế và thương mại dựa trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau, bình đẳng và cùng có lợi. Trước đó một ngày, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ mong muốn sẽ ký thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 với Trung Quốc bên lề hội nghị thượng đỉnh APEC. Thỏa thuận này sẽ chiếm phần lớn nội dung trong thỏa thuận thương mại toàn diện.
Khiến cho không khí trở nên ngột ngạt.
Bất chấp các biện pháp cấp bách đã được giới chức Ấn Độ thực thi.
Chất lượng không khí tại New Delhi vẫn chưa có nhiều cải thiện.
Một trong những nguyên nhân góp phần làm suy giảm nghiêm trọng chất lượng không khí ở New Delhi.
Là do nông dân đốt rơm rạ tại các khu vực gần thủ đô.
Sáng ngày 30 tháng 10, bầu trời New Delhi tiếp tục xám xịt với chất lượng không khí nằm trong khoảng từ rất xấu và nguy hiểm.
Và chỉ số chất lượng không khí chung AQI trên 400 được xem là nguy hiểm.
Trước đó, tình trạng ô nhiễm do đốt pháo trong dịp lễ hội ánh sáng Deepawali ngày 27 tháng 10.
Đã làm trầm trọng thêm tình hình.
Tình hình có thể không mấy khả quan trong vài ngày tới do thời tiết không có thay đổi.
Ấn Độ hiện đang áp dụng các biện pháp cấp bách như cấm sử dụng máy phát điện dùng dầu diesel.
Cấm xe tải và dự kiến sẽ thực thi kế hoạch lưu thông ô tô theo biển chẵn và biển lẻ kể từ đầu tháng 11 tới.
Năm 2018, một báo cáo của Liên Hợp Quốc cho thấy 14 trong số 15 thành phố ô nhiễm nhất thế giới là tại Ấn Độ.